Đã kịp thời giải cứu thành công 23 thầy trò bị mắc kẹt bên bờ suối do mưa lớn, nước lũ dâng cao. Tin an ninh trật tự. Trần Đức Trung, cựu chủ tịch Trung tâm Hỗ trợ người nghèo thuộc Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa ngành nghề nông thôn Việt Nam đã bị phạt tù chung thân do chiếm hưởng nhiều tiền nhất, gần 30 tỷ đồng và chưa khắc phục hậu quả.
Mức án được Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên vào sáng nay sau 8 ngày xét xử và nghị án.
Trần Đức Trung được xác định là chủ mưu, chịu trách nhiệm cao nhất, trực tiếp khởi xướng tổ chức.
Và điều hành mọi hành vi sai phạm và chiếm hưởng riêng nhiều tiền nhất trong 5 người.
Bốn cựu cán bộ trung tâm hỗ trợ người nghèo còn lại là Bùi Thị Oanh bị phạt 9 năm tù.
Phạm Văn Lực 6 năm tù, Nhâm Sĩ Phúc 7 năm tù và Phan Thị Thoa 8 năm tù.
Bản án xác định Trung tâm hỗ trợ người nghèo thuộc Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa ngành nghề nông thôn Việt Nam.
Thành lập năm 2013, chưa được cấp phép hoạt động và không có hoạt động phát sinh doanh thu.
Xong từ tháng 4 năm 2015, các bị cáo lấy danh nghĩa trung tâm để tổ chức chương trình Trái tim Việt Nam.
Kêu gọi nộp tiền với hứa hẹn trả lãi suất cao từ 475% đến 814%.
Công an huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn đang củng cố hồ sơ, điều tra xử lý nhóm 5 thanh niên.
Về hành vi sử dụng ma túy và tàng trữ vũ khí tại quán karaoke Phương Nguyên.
Vụ việc xảy ra vào lúc 0 giờ 15 phút ngày 3 tháng 8 vừa qua tại phố Đức Hính, thị trấn Văn Quan, huyện Văn Quan.
Thời điểm trên, tổ công tác công an huyện tiến hành kiểm tra hành chính.
Quán karaoke Phương Nguyên phát hiện tại phòng hát trên tầng 2 của quán có 5 nam thanh niên.
Đều trú tại huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn, có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh tại chỗ, cả năm thanh niên đều dương tính với ma túy.
Nhóm này khai sau khi tập lái xe ô tô đã rủ nhau đến quán karaoke trên để hát hò.
Tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Quá trình kiểm tra số đối tượng trên, lực lượng công an còn phát hiện và thu giữ trên người đối tượng Nông Đăng Hưng.
Trú tại huyện Văn Lãng có một viên ma túy, một con dao gập, một khẩu súng tự chế dạng côn xoay.
Bên trong có 5 viên đạn, đối tượng khai mang theo để phòng thân.
Thưa quý vị, thời gian gần đây nhiều gia đình tại tỉnh Bắc Giang đã đến cơ quan công an tỉnh.
Trình báo và đề nghị giải cứu con em của họ đang lao động tại Campuchia.
Vì lý do bị cưỡng bức lao động, đòi tiền chuộc và có nguy cơ mất an toàn đến tính mạng bản thân.
Phản ánh của phóng viên INTV.
Một tháng nay, gia đình người dân này ở huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang đứng ngồi không yên.
Khi họ nhận được thông tin con trai mình đang lao động tại một sòng bạc ở Campuchia.
Bị cưỡng bức lao động, xin về nước nhưng các đối tượng ở đây không cho về.
Và có nguy cơ đe dọa đến sự an toàn tính mạng.
Do vậy, gia đình đã đến trình báo cơ quan công an và đề nghị giải cứu.
Chỉ nghe được cái thông tin là cháu nó bảo là với bạn nó là đừng nghe chúng nói nhé.
Tao sang bên này tao bị lừa rồi.
Đấy, bị lừa nó bán vào sòng bạc, bây giờ nó đang là cai quản không đi đâu được.
Đấy. Còn nếu mà không làm được thì nó cắt cơm nó không cho ăn.
Đấy, và nó còn dùng dùi cui điện nó dúi.
Cũng trong cảnh ngộ như trên, ông bố này ở huyện Lục Nam có con đang lao động ở Campuchia.
Cũng đã đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang kêu cứu.
Nghe theo là đi theo nó là sang bên đến biên giới là cái là không ngờ là lên đến biên giới cái là nó cho vào xe.
Nó trích điện là coi không biết gì, đến khi mình tỉnh dậy cái thì là đã nằm ở trong khu vực của cái bọn nhà xe rồi.
Theo thông tin ông bố này cung cấp thì các đối tượng đã ép con trai ông phải vay nợ 4.300 đô la Mỹ.
Và hàng ngày phải làm việc trên máy tính lập Facebook nick ảo để mời gọi mọi người nạp tiền vào chơi cờ bạc.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Bắc Giang, bốn gia đình khác có con em đang lao động ở Campuchia.
Cũng đang phải đối mặt với tình trạng như trên, đã đến cơ quan công an để đề nghị giải cứu con em họ.
Đây là một trong những cái vấn nạn mà không chỉ là ở Bắc Giang mà đã thành cái vấn đề nóng.
Mà lãnh đạo Bộ Công an cũng như là lãnh đạo Công an tỉnh Bắc Giang rất là quan tâm.
Làm sao để mà ngăn chặn, đẩy lùi và hướng tới cái việc là không có cái tình trạng người Việt Nam sang Campuchia lao động bất hợp pháp.
Nghe theo những lời dụ dỗ sang Campuchia làm công việc nhẹ mà lương cao.
Rất nhiều gia đình đã phải mất tới.
Hàng trăm triệu đồng để nộp tiền chuộc cho các đối tượng nhằm đưa con em mình về nước an toàn.
Tiền thì chẳng thấy đâu mà chỉ thêm gánh nặng cho họ và gia đình sau khi về nước.
Để phòng ngừa các trường hợp tương tự xảy ra, người dân cần chủ động cảnh giác.
Không nghe theo những lời dụ dỗ ngon ngọt của các đối tượng sang Campuchia tìm kiếm việc nhẹ lương cao vì rất có.
Sẽ trở thành nạn nhân của nạn mua bán người và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tin bão khẩn cấp cơn bão số.

6 giờ ngày 9 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,7 độ Vĩ Bắc, 113 độ Kinh Đông.
Trên khu vực phía đông bắc của đảo Hoàng Sa, cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 320 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 62 đến 74 km một giờ, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật từ cấp 8, khoảng 110 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc.
Sau đó có khả năng đổi hướng di chuyển theo hướng Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 h ngày 10 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc, 110,4 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía đông bán đảo Lôi Châu, Trung Quốc, cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 290 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 62 đến 74 km một giờ, giật cấp 10.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới có gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Là vùng phía Bắc vĩ tuyến 15,5 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 110,5 đến 114,5 độ Kinh Đông. Toàn bộ tàu thuyền hoạt động.
vùng nguy hiểm trên biển đông trong hai mươi bốn năm độ kinh đông toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm

từ chiều tối mai đến khoảng ngày mười hai tháng tám khu vực bắc bộ thanh hóa và nghệ an

Cho họ theo điều 62 của Bộ luật Tố tụng hình sự.

Nhằm thực hiện dự án mở rộng quy mô hoạt động của công ty. Do khoản tiền trên có nguồn gốc từ hành.
tiếp theo hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
tiếp theo hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Tham gia giới thiệu tư vấn cho các bị hại mua đất nền thổ cư dự án không có thật của công ty Alibaba để hưởng hoa hồng. Nếu có căn cứ, đề nghị xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước khi xét xử, tòa cũng nhận được nhiều đơn từ các luật sư nêu một số vấn đề, tòa đề nghị cơ quan điều tra làm rõ. Ngày 9 tháng 8, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Trà Vinh cho biết đã phối hợp với Công an huyện Càng Long.
Tiến hành tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt giam và khám xét nơi ở của hai đối tượng.
Vì có hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Hai đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Trọng Tính, sinh năm 1987 và Trần Hữu Thắng, sinh năm 1975.
Cùng ngụ khóm 3 thị trấn Càng Long, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào tháng 1, Thắng có một khẩu súng ngắn, thân màu đen và 5 viên đạn kim loại màu vàng.
Từ một người bạn với giá 3 triệu 500 ngàn đồng.
Vào tháng 5 năm 2022, Thắng đem khẩu súng mua được và 5 viên đạn bán cho một người bạn của Tính với giá 5 triệu đồng.
Do không sử dụng được nên bạn của Tính nhờ Tính đến gặp Thắng để trả lại súng, lấy lại 5 triệu đồng và hứa cho Tính 2 triệu đồng.
Sau đó, Tính lấy khẩu súng cùng 5 viên đạn đi tìm Thắng nhưng không gặp.
Trên đường đi đến địa điểm thuộc khóm 6 thị trấn Càng Long thì bị lực lượng công an phát hiện lập biên bản và tạm giữ tang vật.
Lực lượng chức năng tiến hành giám định khẩu súng và 5 viên đạn trên được chế tạo thủ công.
Có tính năng tác dụng như vũ khí quân dụng, súng còn bắn được đạn nổ.
Được biết, Nguyễn Trọng Tính từng có tiền án về hành vi hủy hoại tài sản.
Và Trần Hữu Thắng có tiền án về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, vừa ra tù vào tháng 4 năm 2021.
Hiện vụ việc cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh tiếp tục xác minh làm rõ xử lý đối tượng theo quy định.
Ngày 9 tháng 8, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Vừa bắt giữ hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào 8 giờ 35 phút ngày 9 tháng 8, tại số nhà 48 tổ 1 khóm Mỹ Phú Đất Liền, thị trấn Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp công an huyện Cao Lãnh.
Bắt quả tang hai đối tượng Phạm Văn Tuấn, sinh năm 1979, là chủ nhà, và Nguyễn Hoàng Khanh.
Sinh năm 1991, chủ ở hiện nay ở xã Tân Hội Trung, huyện Cao Lãnh.
Có hành vi bán trái phép chất ma túy cho hai đối tượng khác.
Khám xét tại hiện trường và trong nhà Tuấn, lực lượng công an thu giữ 10 bịch ni lông.
Chứa tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy cùng các tam vật khác có liên quan.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ hình sự hai đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ.
Lượt là con số mà khách quốc tế đến với thành phố Hồ Chí Minh trong 6 tháng đầu năm.
So với kế hoạch đón 2,5 triệu lượt khách quốc tế năm 2022 thì con số này mới chỉ đạt 13.
Tuy nhiên, đây vẫn được xem là tín hiệu tích cực với ngành du lịch thành phố.
Khi mà thị trường mới chính thức mở cửa từ giữa tháng 3.
Và hiện ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh đang đẩy mạnh xúc tiến và quảng bá du lịch.
Đến các nước nỗ lực nâng cao chất lượng sản phẩm để thu hút thêm khách du lịch quốc tế.
Những ngày này, nhiều địa điểm du lịch tại tp hcm ghi nhận lượng lớn khách quốc tế đến tham quan mua sắm.
Chợ Bến Thành, địa điểm vốn điều hiu vắng lặng do ảnh hưởng của làn sóng dịch Covid-19.
Nay cũng dần lấy lại sinh khí.
Trước dịch hầu như là không có khách.
Giờ thì nó cũng có người đi chứ không phải là không có.
Nhưng mà nó tầm có 10 20% thôi so với hồi trước thôi.
Nhưng mà có về cũng là mừng rồi.
Cũng mong cho khách nó giống như hồi trước vậy để tiểu thương buôn bán.
Dịch vụ du lịch ở đây.
Rất là tốt, rất chuyên nghiệp và đa dạng.
Chúng tôi không gặp phải chút khó khăn nào.
Khách sạn rất tuyệt vời.
Việc đi lại cũng vô cùng dễ dàng.
Chúng tôi yêu quý thành phố này.
Mới đây, ngành du lịch thành phố đã chào đón đoàn 460 khách MICE quốc tịch Ấn Độ.
Cùng với khách nhóm, khách đi theo gia đình.
Thì du lịch MICE đang được xem là nguồn khách tiềm năng của thành phố.
Giai đoạn phục hồi sau dịch Covid 19.
Với thế mạnh về cơ sở hạ tầng, các dịch vụ lưu trú mua sắm.
Ngành du lịch tp hcm đã và đang tập trung xúc tiến mạnh vào dòng khách này.
Bằng nhiều chính sách hỗ trợ như liên kết các chuyến bay.
Áp dụng khuyến mãi với lượng khách lớn, kết nối các địa điểm.
Nhằm tăng tính cạnh tranh với các điểm đến khác.
Chúng tôi có thể đưa nhiều đoàn khách đến thành phố Hồ Chí Minh và Việt Nam trong năm nay.
Chúng tôi đang lên kế hoạch cho ít nhất 6.000 khách từ Ấn Độ.
Và cả các nước khác đến Thành phố Hồ Chí Minh và Việt Nam.
Chúng tôi cần làm việc với Cục Xuất cảnh và Đại sứ quán Việt Nam tại Ấn Độ.
Để quảng bá điểm đến bằng cách tổ chức một số hoạt động tại Ấn Độ.
Ngoài những sản phẩm đặc trưng của thành phố.
Để thu hút khách du lịch trong giai đoạn mới.
Nhiều doanh nghiệp trong ngành đã chịu khó làm mới mình và tạo ra nhiều sản phẩm độc đáo.
Điển hình gần đây là tour du lịch một ngày Gò Vấp trăm năm tìm lại dấu xưa.
Hay trải nghiệm du lịch bằng tàu hỏa.
Ta phải tạo yếu tố mới và trong thời gian vừa qua đó cũng là một cái ý rất là quan trọng.
Để du lịch Thành phố Hồ Chí Minh có sự bứt phá trong việc là khai thác.
Và phát triển.
Nhiều hơn những sản phẩm mà nó đã không có xuất hiện trước đó.
trong thời điểm trước năm hai nghìn mười chín
Thì hiện nay thành phố Hồ Chí Minh cũng đã có những sản phẩm tour về du lịch Thủ Đức.
Hay du lịch về các quận huyện để góp phần tạo nên cái sự mới mẻ của du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Đưa ra thế mạnh của mình về sản phẩm du lịch, về điểm đến, về chất lượng dịch vụ.
Để tiếp cận với tất cả các công ty lữ hành của cả nước.
Để chúng ta có cái đàm phán.
Rồi đi đến.
Ký kết cung cấp những dịch vụ cụ thể.
Từ đó đưa ra những cái sản phẩm, những chương trình tour.
Để thu hút theo cái phân khúc thị trường của từng cái doanh nghiệp lữ hành.
Thì đó là cái việc mà chúng tôi đang làm.
Và chúng tôi mong rằng cái kỳ vọng lần này là từ những cái việc đó.
Sẽ là những cái sản phẩm, những cái điểm đến hấp dẫn để thu hút khách.
Theo các chuyên gia, sự khác biệt và đặc sắc của sản phẩm du lịch.
sẽ giúp doanh nghiệp có thể tạo ra những sản phẩm đặc sắc
Trong ngành gia tăng khả năng cạnh tranh.
Từ đó cũng nâng cao sức hút của du lịch Việt đối với du khách quốc tế.
Với những tín hiệu lạc quan từ thị trường.
Và sự đầu tư nâng cao chất lượng sản phẩm dịch vụ.
Ngành du lịch tp hcm kỳ vọng sẽ lấy lại đà phát triển của ngành du lịch nói chung.
Đồng thời tiếp tục khẳng định thương hiệu là điểm đến sự kiện lễ hội hàng đầu châu Á.
Thưa quý vị, chưa đầy một năm, một tháng nữa.
Thì học sinh các cấp trên địa bàn của tp hcm.
Minh sẽ tựu trường.
Đến thời điểm hiện tại thì phụ huynh và học sinh.
Đang gấp rút tìm mua sách giáo khoa.
Nhất là các lớp 3, 7 và lớp 10.
Do là năm đầu tiên triển khai chương trình giáo dục phổ thông hai nghìn hai mươi.
Chưa năm nào sách giáo khoa lại khó tìm.
Và khiến cho các bậc phụ huynh lại mất thời gian đến như năm nay.
Chị Phạm Thị Hồng Nhung.
Một phụ huynh tại quận Bình Thạnh, tp hcm cho biết.
Chị đi tìm sách giáo khoa cho con chuẩn bị vào lớp 10.
Nhưng việc mua được trọn bộ sách là điều vô cùng khó khăn. Chưa có năm nào như năm.
Nay chị phải chạy đôn chạy đáo nhiều nhà sách cũng không mua đủ.
Không chỉ riêng chị Nhung mà chị Huệ.
Một phụ huynh ở tỉnh Bà Rịa Vũng.
Tàu nhân chuyến công tác tại tp hcm.
Cũng phải tranh thủ đi nhà sách để tìm mua sách cho con.
Cứ ngỡ ở thành phố lớn thì sách sẽ đầy đủ hơn ở tỉnh.
Thế nhưng số lượng sách mà chị tìm mua được.
Cũng chỉ đếm trên đầu ngón tay.
Thì lại nhà trường lại theo yêu cầu theo từng bộ sách. Nhưng mà tôi tìm đến đây tôi tìm thì lại không có theo cái đúng.
Bộ sách nhà trường yêu cầu. Nó chỉ có.
Sách của Cánh Diều đấy. Tôi tìm bộ sách kết nối tri thức với cuộc sống. Nhà trường yêu cầu 8 loại, nhưng hiện tại mới tìm được 4 cuốn thôi.
Không chỉ phụ huynh mà học sinh.
Cũng có nhiều lo lắng về vấn đề sách giáo khoa.
Trước những thay đổi trong chương trình giáo dục phổ thông mới.
Khi môn lịch sử trở thành môn học bắt buộc.
Không còn nhóm môn.
Trong môn học lựa chọn buộc nhà trường phải phân bổ.
Điều này khiến nhiều trường vẫn chưa thể công bố danh sách lớp.
Vì thế, dù muốn mua.
Học sinh vẫn không biết phải mua sách gì.
Tụi con sẽ phải đợi.
Tại vì mỗi bang sẽ có những cái bộ sách khác nhau.
Sẽ đợi thông tin từ trường.
Tụi con mới mua được.
Con cũng hay lên trang web để xem.
Nhưng mà nhà trường vẫn chưa có thông báo.
Theo đại diện các trường phổ thông.
Tại tp hcm, khoảng thời gian đầu.
Vào giữa tháng 8 năm nào.
Cũng diễn ra tình trạng sốt sách giáo khoa.
Phụ huynh và học sinh không nên quá nôn nóng.
Thay vào đó cần bình tĩnh.
Mua sách ở các hệ thống nhà sách lớn.
Có uy tín, tránh tình trạng.
Mua làm sách giả kém chất lượng.
Đầu năm học mới, học sinh chưa mua được sách giáo khoa.
Có thể liên hệ giáo viên chủ nhiệm.
Hoặc thư viện trường để được hỗ trợ.